Thủ tướng vừa có chỉ đạo giao các bộ ngành có trách nhiệm kiểm tra, điều tra, thanh tra các hoạt động của Asanzo.
Bộ Tài chính được giao chủ trì, Tổng cục Hải quan tham mưu cho Bộ Tài chính họp với đầy đủ các bộ ngành.
Khi đó, vụ việc Asanzo sẽ được xác định, đánh giá vào đầu tuần tới.
Theo thông tin ban đầu, công ty Asanzo có dấu hiệu về xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp về nhãn hiệu và trốn thuế.
Ngày 30 tháng 10 này là hạn cuối cùng công báo báo cáo kết quả điều tra, xác minh sẽ được lấy ý kiến của các bộ ngành.
Trong đó có Bộ Tài chính, Bộ Công an, Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Công Thương, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Bộ Tư pháp.